Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi và một số cơ quan tổ chức có liên quan.
Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Lê Đức Thọ, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn, gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Lê Đức Thọ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử ba bị cáo nguyên là hiệu trưởng, phó hiệu trưởng, kế toán của hai trường cao đẳng ở Đắk Lắk về hành vi vi phạm quy định về kế toán.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị cáo là Nguyễn Trọng Hòa, nguyên hiệu trưởng, Trần Văn Khương, nguyên tổ trưởng tổ tài vụ kiêm phụ trách kế toán trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk và Tô Viết Tài, nguyên phó hiệu trưởng trường Cao đẳng Công thương Việt Nam, phụ trách cơ sở Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, Nguyễn Trọng Hòa, Trần Văn Khương đã lập khống hồ sơ thu chi, gây thiệt hại tài sản nhà nước 1 tỷ 119 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc, Tô Viết Tài đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, đồng phạm trong việc thực hiện hành vi giả mạo, khai man tài liệu kế toán, ký vào 4 bộ hồ sơ chứng từ nói trên.
Việc làm của Tài đã gây thiệt hại tài sản cho nhà nước 143 triệu đồng.
Ngày 23 tháng 12 năm 2020, trước thời điểm khởi tố vụ án, Khương và Hòa đã nộp vào quỹ nhà trường số tiền 1 tỷ 85 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trọng Hòa, Trần Văn Khương mỗi bị cáo 3 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo.
Riêng bị cáo Tô Viết Tài bị tuyên phạt 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Đối tượng dùng dao đe dọa cướp tài sản rồi đâm trọng thương một chiến sĩ công an phường Kim Liên, Trần Quang Diện, trú tại xã Dân Hòa, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã bị công an quận Đống Đa, Hà Nội bắt giữ.
Chiều ngày 14 tháng 12, sau khi tiếp nhận thông tin đối tượng Trần Quang Diện cầm dao đe dọa.
Gây dối đòi tiền tại một quán ốc trên địa bàn phường Kim Liên, Trung tá Nguyễn Thành và Thượng úy Nguyễn Văn Khang đã có mặt tại hiện trường.
Trung tá Thành yêu cầu đối tượng hạ dao nhưng đối tượng không chấp hành mà nhào vào đâm vào phía sườn trái và tay của đồng chí Thành.
Mặc dù bị thương nhưng Trung tá Thành cùng các cán bộ chiến sĩ đã kiên quyết khống chế, đưa đối tượng về trụ sở làm việc.
Tăng vật thu giữ gồm một dao nhọn dài khoảng 25 cm.
Từ vụ việc trên cho thấy tình trạng không chấp hành yêu cầu kiểm tra, chống người thi hành công vụ, đặc biệt là đối với lực lượng cảnh sát giao thông khi kiểm tra nồng độ cồn vẫn còn có dấu hiệu gia tăng cả về số vụ lẫn mức độ phạm tội.
Điều này thể hiện sự manh động, côn đồ và sự coi thường pháp luật của các đối tượng vi phạm.
Phản ánh tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, tổ công tác đặc biệt của Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra xe đầu kéo biển số 95H031 do tài xế Phạm Văn Định, 37 tuổi, ở tỉnh Phú Yên điều khiển.
Tuy nhiên, tài xế không chấp hành hiệu lệnh mà điều khiển xe vượt qua chốt, gây nguy hiểm cho cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Đây là hình ảnh một số người điều khiển xe vi phạm nồng.
Độ cồn nhưng không chấp hành, có lời nói cản trở, xúc phạm và hành động chống đối lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ, gây mất an ninh trật tự, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Trong khi lực lượng chức năng đã và đang quyết liệt xử lý vi phạm đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông, bảo vệ sự an toàn, giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Đối tượng trong các vụ việc đều đã sử dụng rượu bia, không những không chấp hành xử lý vi phạm mà còn có hành vi chống đối, thậm chí tấn công lực lượng chức năng.
Điều đó gây ảnh hưởng xấu đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, cản trở hoạt động của lực lượng chức năng.
Thì cái này bằng mọi biện pháp nghiệp vụ chúng tôi sẽ yêu cầu họ phải chấp hành.
Thứ nhất, thứ hai nữa là trong cái chuyên đề này là không có vùng cấm, tất cả các hành vi đều phải bị xử lý.
Không can thiệp.
Còn đối với đảng viên thì chúng tôi sẽ, cán bộ đảng viên thì chúng tôi sẽ làm thông báo về địa phương.
Nơi các cán bộ và đảng viên là công tác để có hình thức xử lý.
Sau khi thực hiện hành vi chống đối, nhất là khi cơn ma men đi qua.
Các đối tượng vi phạm đều tỏ ra hối hận về hành vi sai trái của mình.
Nhưng đã quá muộn.
Đó là bài học cho tất cả mọi người khi tham gia giao thông.
Phải chấp hành đúng các quy định của pháp luật.
Và hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Một đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự qua tài khoản iCloud trên điện thoại di động.
Vừa bị Công an tỉnh Lào Cai chủ trì phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá.
Lực lượng công an đã bắt giữ 39 đối tượng tại 6 địa điểm thuộc 4 tỉnh thành phố.
Vật chứng thu giữ là 41 máy tính, 59 chiếc điện thoại di động, một xe ô tô.
Quá trình đấu tranh ban đầu xác định, từ năm 2021 cho đến nay.
Các đối tượng sử dụng 23 tài khoản ngân hàng cho 77.100 lượt người vay lãi nặng.
Với số tiền khoảng 334,5 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng 109 tỷ đồng.
Trung bình lãi suất cho vay là 349,8% một năm.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm qua 14 tháng 12.
Tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với lái xe Nguyễn.
đối với lái xe nguyễn đức việt sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về hành vi điều khiển xe ô tô khách 16 chỗ trên đường.
Mà trong cơ thể có chất ma túy.
Với hành vi trên, ngoài hình thức phạt tiền từ 30 cho đến 40 triệu đồng.
Thì lái xe Nguyễn Đức Việt còn bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 22 cho đến 24 tháng.
Trước đó vào lúc 15 giờ cùng ngày, tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai.
Tuần tra trên tuyến quốc lộ 51 qua địa phận phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện lái xe Nguyễn Đức Việt điều khiển xe ô tô khách 16 chỗ.
Mang biển kiểm soát 72B 18555 có dấu hiệu bất thường nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua test nhanh ma túy phát hiện lái xe Việt dương tính với chất ma túy đá.
Bước đầu, tài xế Việt khai nhận trước đó khoảng một tuần đã sử dụng ma túy đá.
Cơ quan công an cũng xác định xe ô tô mang biển kiểm soát 72B 18555 này.
Không đăng ký bến bãi, tuyến cố định, thường xuyên hoạt động ngoài tuyến, xe dù, bắt khách dọc đường.
Kiểm soát trên vùng biển tỉnh Cà Mau, lực lượng chức năng đã phát hiện tàu đánh cá TG 91139 TS có nhiều nghi vấn.
Và kiểm tra trên tàu thì lực lượng tuần tra phát hiện nhiều khoang hầm có chứa chất lỏng mùi dầu.
Theo thuyền trưởng, chất lỏng nói trên là dầu DO nhưng không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Qua điều tra, lực lượng chức năng xác định tàu cá TG 91139 TS do bà Dương Thị Bé Duyên, 47 tuổi.
Trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm chủ.
Ngày 11 tháng 9 năm 2023, bà Duyên cho ông Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1971, trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang thuê tàu.
Sau khi thuê tàu, ông Cường là người quản lý, điều hành và tiếp tục hoạt động nghề lưới kéo và thu mua hải sản.
Nhưng khi ra biển, ông Cường đã liên hệ mua bán dầu không hóa đơn chứng tử để thu lời bất chính.
Hiện Bộ đội Biên phòng Cà Mau đã tịch thu toàn bộ 20.200 lít dầu vi phạm.
Đồng thời xử lý vi phạm hành chính đối với ông Cường về hành vi mua bán hàng hóa không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Còn vào sáng nay 15 tháng 12, công an các tỉnh thành đã đồng loạt ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn dịp Noel, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 trên địa bàn thành phố.
Đợt cao điểm kéo dài đến ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng và tất cả quận huyện đồng loạt tổ chức lễ ra quân.
Toàn lực lượng quyết tâm hoàn thành 18 nhiệm vụ trọng tâm, 10 chỉ tiêu công tác trên các lĩnh vực.
Trước đó, trong 15 ngày ra quân thực hiện đợt cao điểm, Công an thành phố đã tập trung lực lượng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa, tổ chức tấn công, trấn áp mạnh các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Điều tra, khám phá thành công nhiều chuyên án, vụ án lớn điển hình.
Với mục tiêu chủ động nắm tình hình từ xa, từ sớm, huy động 100% lực lượng công an triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa.
Tấn công trấn áp quyết liệt các loại tội phạm, Công an Hải Dương sẵn sàng tâm thế.
Triển khai thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Góp phần xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tối ngày 14 tháng 12, tại quảng trường Tây Bắc, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ ra quân.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Theo đó, Công an tỉnh Sơn La sẽ huy động tối đa các lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Nghiệp vụ, triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan tín dụng đen, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tội phạm sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ, tội phạm cướp giật, trộm cắp và các loại tội phạm khác thường xảy ra trong dịp Tết.